Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ vào sáng ngày hôm nay.
Đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Nhà nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ dâng hương tưởng niệm có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Cùng dự có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư, nguyên Chủ tịch nước, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, các đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ.
Những người con ưu.
Tú của dân tộc đã hiến dâng cả máu xương, anh dũng kiên cường.
Chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì chủ nghĩa xã hội và nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Quốc hội, Nhà nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của Người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung, với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Vâng, thưa quý vị, chiến tranh đã lùi xa, tưởng như trong thời bình sẽ không còn những hy sinh mất mát, nhưng để giữ bình yên cho đất nước thì vẫn còn đó những hy sinh thầm lặng. Và tại Đắk Lắk liên
Tới vụ khủng bố tại huyện Chư Quynh vào ngày 11 tháng 6 vừa qua, hai lãnh đạo xã và 4 cán bộ công an đã hy sinh. Các anh ngã xuống để bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Trong những ngày vừa qua thì đồng chí, đồng đội, bà con láng giềng, người thân cùng dư luận xã hội.
Thực sự xúc động và tiếc thương trước tấm gương hy sinh của các anh.
Mọi sự hy sinh vì xã hội đều đáng trân trọng, nhất là sự hy sinh đó lại diễn ra giữa thời bình.
Hàng năm cứ đến dịp ngày 27 tháng 7, nhân dân cả nước lại tưởng nhớ về những người lính đã hy sinh xương máu.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì sự bình yên của nhân dân.
Chúng ta luôn trân trọng, biết ơn, tưởng nhớ.
Những chiến sĩ đã khuất, đã bị thương trong cuộc chiến bằng lòng tri ân và sự kính trọng lớn lao. Trong không khí gần gũi, ấm áp, nghĩa tình, nhiều đoàn công tác đã tới thăm gia đình thân nhân các anh hùng liệt sĩ ở tỉnh Đắk Lắk, thắp hương tưởng nhớ các anh. Những nén tâm nhang bày tỏ sự tri ân, kính phục, lòng biết ơn sâu sắc đối với những hy sinh, cống hiến to lớn cho Tổ quốc. Phía sau sự hy sinh của các anh là mất mát của gia đình, của người thân và của đơn vị. Thay mặt Đảng, Nhà nước để thực hiện chính sách với gia đình người có công, lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương.
trong không khí gần ngũi ấm áp địa tình nhiều đoàn công tác đã tới tham gia đỉnh thân nhân các anh hùng liệt sĩ
Cái truyền thống để khơi dậy một cái tinh thần yêu nước, tinh thần bảo vệ non sông nước để làm sao cho chúng ta ngày càng là giữ vững mạnh và bảo vệ vững chắc đất nước Việt Nam, đảm bảo sự bình yên và hạnh phúc. Giữa thời bình, máu của những chiến sĩ công an vẫn đổ. Các anh hy sinh để lại cho người thân.

tuy sau sự hy sinh của các anh là mất mát của gia đình của người thân và của đơn vị